Để hành khách có thể yên tâm và có những hành trình trên mỗi chuyến bay an toàn.
Vietnam Airlines đã triển khai gói bảo hiểm giúp hành khách phòng chống dịch COVID-19.
Gói bảo hiểm này sẽ được thực hiện từ nay cho đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Bảo hiểm có hiệu lực trong vòng 30 ngày kể từ ngày khởi hành chuyến bay đầu tiên của vé.
Khi mua vé máy bay nội địa và bảo hiểm du lịch TripCare trên website www.vietnamairlines.com.
Mỗi hành khách sẽ được tặng một gói bảo hiểm Corona 2 Plus với mức bồi thường cao nhất trị giá 100 triệu đồng.
Và 5 triệu đồng trợ cấp nằm viện cho hành khách có kết quả dương tính với COVID-19 phải điều trị nội trú.
Trong trường hợp hành khách thực hiện nhiều hành trình và có nhiều đơn bảo hiểm trong cùng khoảng thời gian.
Hành khách sẽ được chi trả theo đơn bảo hiểm Corona 2 Plus gần nhất.